Một chiếc xe gắn máy của người dân dùng để chở oxy hỗ trợ điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19 trở nặng.
Tại phường 16A, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp Hcm đã bị trộm lấy mất.
Theo hình ảnh camera an ninh, khoảng 13 h 22 phút ngày 30 tháng 11, chiếc xe máy được dựng trước cửa bên hông nhà.
Tại đường 16A, hai thanh niên chở nhau trên xe gắn máy đã tiếp cận lấy trộm chiếc xe trị giá hơn 30 triệu đồng.
Đây là phương tiện được dùng để chở oxy, hỗ trợ cho bệnh nhân Covid-19 trong khu vực phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Vụ việc đã được trình báo đến chính quyền địa phương và công an đang truy bắt kẻ gây ra vụ việc.